Phát biểu tại phiên khai mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Thừa Thiên Huế lần thứ 16.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đã gửi lời chia sẻ sâu sắc nhất đối với những tổn thất to lớn do mưa lũ gây ra.
Đối với tỉnh Thừa Thiên Huế nói riêng và các tỉnh miền Trung nói chung.
Đồng chí đã biểu dương trong 5 năm qua, thành tựu nổi bật của Thừa Thiên Huế là kinh tế.
Có mức tăng trưởng khá cao, bình quân là đạt 6,5% một năm, các chỉ tiêu quan trọng đều đạt.
Trong nhiệm kỳ tới, tỉnh Thừa Thiên Huế cần quyết tâm xây dựng và phát triển.
Đưa tỉnh trở thành thành phố trực thuộc Trung ương.
Tại đại hội, các đại biểu đã dành một phút mặc niệm tưởng nhớ những liệt sĩ đã mất.
Trong đợt mưa bão, lũ lụt vừa qua, đồng thời phát động đóng góp hỗ trợ người dân bị thiệt hại do lũ lụt.